Dự án 1 triệu cây xanh đô thị ra đời từ thực trạng thiếu diện tích che phủ cây xanh tại các đô thị lớn ở Việt Nam.
Kéo theo đó là những hệ quả tác động đến môi trường, xã hội, sức khỏe và chất lượng sống của con người.
Mục tiêu của dự án không chỉ thúc đẩy sự quan tâm của cộng đồng xây dựng hệ sinh thái đô thị bền vững tại Việt Nam.
Thông qua các hoạt động trồng cây xanh mà còn nghiên cứu và ứng dụng công nghệ viễn thám để theo dõi và đánh giá lợi ích lâm nghiệp đô thị.
Trong cái quá trình mà khảo sát nghiên cứu thì ba thành phố này là ba thành phố phát triển.
Và nó đang đối diện rất nhiều vấn đề về môi trường, đặc biệt là ô nhiễm không khí.
Rồi không gian công cộng nó thu hẹp, tỷ lệ cây xanh là bây giờ đang thấp.
Cho nên là chúng tôi là phải cải thiện cái việc này bằng cái việc là trồng cây xanh để góp phần.
Thứ nhất là cải thiện cái chất lượng môi trường không khí.
Thứ hai là tạo cái bóng mát cho là các cái nơi công cộng để nhằm là giáo dục nâng cao cái nhận thức cho cộng đồng.
Chương trình được khởi động tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Dù là ngoại thành, không bị áp lực về thiếu không gian xanh và ô nhiễm môi trường.
Thế nhưng lễ phát động diễn ra tại đây sẽ góp phần tạo hành lang xanh.
Giúp giảm bụi khói từ các khu công nghiệp, từ việc đốt rơm rạ.
Cải thiện chất lượng không khí cho nội thành Hà Nội.
Bây giờ ở những cái vị trí này thì nó góp phần, nó cũng hút.
Nó điều hòa cái không khí trong cái nội thành nếu mà chúng ta tạo một cái vùng ven nó tốt như thế này.
Còn trong tương lai thì chúng tôi cũng sẽ tiến vào trong nội thành.
Càng vào trong nội thành càng tốt.
Dưới sự tư vấn của các chuyên gia lâm nghiệp.
Các loài cây được trồng trong chương trình 1 triệu cây xanh đô thị.
Sẽ phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng, thời tiết cũng như nhu cầu của từng địa phương.
Khoảng 4.000 cây xanh sẽ được bổ sung vào mảng xanh của thành phố Hà Nội trong tháng 10 năm nay.
Chương trình cũng sẽ phối hợp chặt chẽ với từng địa phương.
Trong việc nuôi dưỡng, chăm sóc các cây xanh này.
Qua chương trình này cũng đã tạo điều kiện cho các cơ quan ban ngành đoàn thể của huyện.
Đặc biệt là các tổ chức xã hội huy động các đoàn viên, hội viên.
Các tầng lớp nhân dân để mà có một cái ý thức trong cái việc trồng cây xanh và bảo vệ môi trường.
Và đây cũng là một cái mà nhằm mục tiêu để phát triển kinh tế xã hội của huyện.
Và thông qua phong trào này thì sẽ có cái sức lan tỏa.
Để mọi người, mọi nhà đều có ý thức trồng cây xanh.
Khi phát động trồng, chúng tôi sẽ tổ chức chăm sóc cây xanh.
Và sẽ đảm bảo được cho cây xanh.

Mảng xanh suy giảm, trong khi lượng bụi mịn PM2.5 trong không khí liên tục gia tăng.
Là thực trạng báo động tại các đô thị lớn của Việt Nam.
Với những hậu quả nghiêm trọng ảnh hưởng lớn đến sức khỏe và đời sống con người.
Chung tay tìm ra những biện pháp thích hợp nhất để cải thiện tình trạng này là trách nhiệm của mỗi người.
Dự kiến chương trình 1 triệu cây xanh đô thị sẽ được triển khai trong vòng 10 năm.
Từ 2020 đến 2030 tại các địa phương trên cả nước.
Trong đó trọng tâm là ba thành phố bao gồm Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.